Hội nghị thượng đỉnh G20 đã chính thức khai mạc tại Osaka, Nhật Bản.
Với sự tham gia của nguyên thủ 20 nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới.
Và 8 quốc gia khách mời, cùng với lãnh đạo 9 tổ chức quốc tế quan trọng của thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 với tư cách là khách mời.
Tại phiên họp chính thức đầu tiên của hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các nhà lãnh đạo.
Thảo luận tình hình, triển vọng kinh tế thương mại và đầu tư toàn cầu.
Các nhà lãnh đạo đánh giá kinh tế thế giới cơ bản ổn định, song tăng trưởng chậm với nhiều rủi ro.
Khẳng định tiếp tục sử dụng, phối hợp các công cụ chính sách để thúc đẩy tăng trưởng bền vững.
Cân bằng và bao trùm, củng cố lòng tin, ngăn ngừa rủi ro bất ổn.
Trong bối cảnh căng thẳng thương mại trên thế giới đang diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo nhiều nước đề cao hợp tác quốc tế, kêu gọi chống chủ nghĩa bảo hộ.
Thúc đẩy liên kết kinh tế thương mại và đầu tư, thúc đẩy cải cách WTO.
Duy trì và củng cố hệ thống thương mại đa phương, tăng cường hợp tác huy động.
Sử dụng hiệu quả các nguồn lực cho phát triển cơ sở hạ tầng chất lượng cao.
Để góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế toàn cầu.